Những ngày qua, rất đông người dân các tỉnh miền Tây đã chở nhau bằng xe máy.
Mang theo nhiều đồ đạc trở lại tp hcm để chuẩn bị đến công ty làm việc sau thời gian về quê tránh dịch.
Ghi nhận tại chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 trên quốc lộ 1A.
Thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh, tp hcm, giáp danh với địa bàn tỉnh Long An.
Nhiều người dân từ các tỉnh miền Tây trở lại tp hcm.
Tại chốt kiểm soát có hơn 10 cán bộ trực chốt liên tục kiểm tra giấy tờ tùy thân.
Giấy xét nghiệm của người dân và hướng dẫn người dân khai báo y tế trước khi vào tp hcm.
Khi lưu thông đến chốt kiểm soát, sau khi xuất trình các giấy tờ cần thiết.
Người dân được hướng dẫn khai báo y tế di chuyển nội địa.
Chị Lê Thị Xuân, 32 tuổi, quê Đồng Tháp cho biết, sau khi thành phố Hồ Chí Minh mở cửa khôi phục kinh tế.
Công ty gửi thông báo kêu gọi công nhân đi làm lại nên chị ra Ủy ban nhân dân xã xin giấy đi đường.
Làm xét nghiệm nhanh COVID-19 rồi khăn gói trở lại tp hcm chuẩn bị làm việc.
Ở nhà tránh dịch lâu quá, giờ biết tp hcm mở cửa cho công nhân trở lại làm việc.
Công ty cũng gửi thông báo kêu gọi công nhân đi làm nên tôi rủ bạn quay lại công ty.
Dù sao thì công việc ở tp hcm cũng cho thu nhập ổn định hơn ở quê.
Hy vọng là dịch COVID-19 được kiểm soát tốt để mọi người có thể trở lại công việc được thuận lợi.
Chị Nguyễn Thị Khánh Ly quê Trà Vinh nói.
Từ ngày 1 tháng 10, tp hcm bước vào giai đoạn bình thường mới.
Vừa chống dịch vừa khôi phục sản xuất kinh doanh.
Phát triển kinh tế. Các doanh nghiệp đã bắt đầu hoạt động trở lại.
Hoạt động vận tải hành khách cũng đang được chuẩn bị để thí điểm mở lại.
Nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân, thu hút công nhân đến tp hcm làm việc.
Dự kiến từ ngày mai, ngày 13 tháng 10, các chuyến xe khách được hoạt động thí điểm.
Sẽ tạo điều kiện thuận lợi hơn cho công nhân các tỉnh trở lại tp hcm làm việc.
Theo báo cáo của Tiểu ban Thông tin Tuyên truyền Đồng Tháp.
Tính đến tối 6 tháng 10, tỉnh đã tiếp nhận 26.030 công dân.
Từ các tỉnh thành về địa phương.
Mặc dù tự về quê với số lượng lớn và đột ngột, nhưng lực lượng chức năng.
Và các tổ chức tỉnh đã tổ chức đón tiếp kịp thời, chú đáo và đảm bảo an toàn.
Qua sàng lọc, ngành chức năng đã tiếp nhận thực hiện cách ly đối với 23.236 người.
Số còn lại đang chờ cách ly.
Kết quả xét nghiệm, tổng số có 151 ca covid mười chín chiếm.
có bảy một trăm tám mươi bảy người đã tiêm một mũi chiếm bốn mươi sáu
bốn hai trăm tám mươi năm người đã tiêm hai mũi chiếm mười bảy

Về nghề nghiệp, có 6.576 người lao động tự do chiếm 26%.

Qua khảo sát, nguyện vọng của bà con ở lại địa phương tìm việc là 8.710 người, chiếm 34,7%.
Số dự định sẽ quay lại các tỉnh.
Thành phố khác để tìm việc sau khi tình hình dịch ổn định là 15.103 người, chiếm 60.
Chủ tịch ubnd tỉnh ông Phạm Thiện Nghĩa.
Đề nghị Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp, các đoàn thể tiếp tục huy động mọi nguồn lực và cơ sở vật chất.
Để tiếp nhận người dân an toàn chú đáo.
Song song với đó, hỗ trợ bà con gặp khó khăn trong thời gian cách ly tại nhà.
Chủ tịch tỉnh lưu ý, các khu cách ly cần hạn chế tập trung quá đông.
Thực hiện phân tán và giãn cách để giảm nguy cơ lây chéo.
Các địa phương không lơ là, phải kiểm soát tốt địa bàn.
Thường xuyên tầm soát lấy mẫu xét nghiệm tại các khu vực có nguy cơ cao.
Khu vực chợ, khu đông dân phân loại điều trị, hạn chế chuyển bệnh nặng.
Người đứng đầu ubnd tỉnh đề nghị Sở Y tế kích hoạt và đặt yêu cầu cao nhất.
Đối với hệ thống y tế của tỉnh, trong đó tiếp tục hỗ trợ.
Kịp thời bổ sung và nâng cao năng lực đối với các đội phản ứng nhanh.
Các trạm y tế lưu động, đội lấy mẫu cộng đồng, tổ y tế cộng đồng để sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ.
Người nông dân cần việc làm để có thu nhập.
Chính quyền thành phố cần phải khôi phục các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Vậy thì ngay lúc này cần có chính sách tốt để người dân quay trở lại làm việc.
Chứ không phải để họ bất an tháo chạy lần thứ ba khỏi Sài Gòn như mấy ngày vừa rồi.
Và sau đây là chia sẻ của một người dân tại Nghệ An.
Làng quê tôi sinh ra hiện có khoảng 6.000.

Người di dân di cư quanh năm.
Họ tập trung đông tại Sài Gòn, Bình Dương, Đồng Nai.
Làm công việc dành cho lao động phổ thông, mưu sinh từng ngày.
Khi dịch bùng phát ở Sài Gòn, sau đó bùng phát rộng ra Bình Dương, Đồng Nai.
Họ trở về quê nhà theo ba cách.
Một là nhanh chóng lên những chuyến xe đò cuối cùng hồi tháng 6.
Hai là bất đắc dĩ đi xe máy, số người này ít.
Và ba là thuê xe cá nhân 7 chỗ được phép di chuyển với giá từ 3 đến 6 triệu một người.
Vào hồi cuối tháng 7, đầu tháng 8 để được trở về, được cách ly 21 ngày.
Sau đó là đoàn tụ với gia đình.
Trong những người về ấy, ai nấy đều an toàn, vui tươi, sống quây quần với gia đình.
Họ thoát khỏi tâm dịch, nhưng theo dõi và lo lắng cho những người không may mắn ở lại.
Những người ở lại không phải ai cũng có tài khoản ngân hàng.
Không phải ai có tài khoản ngân hàng đều có đăng ký thanh toán trực tuyến.
Internet banking.
Và chưa kể những người trong số họ là lao động phổ thông.
Với điện thoại cục gạch.
Tiền tiết kiệm khi đi làm, họ dành dụm gửi cho gia đình ở quê.
Con cái học hành, phần nữa thì gửi ngân hàng làm của để dành.
Vì vậy mà những người ở lại chờ đợi từng ngày khôi phục đời sống để tiếp tục mưu sinh.
Chiều nay, nghe ông cậu gọi điện, nói rằng đang đi gặt lúa thuê cho nông dân.
Ở tận tỉnh Ninh Bình.
Kinh tế thì eo hẹp, Sài Gòn thì chưa được đến.
Có việc gì làm ra tiền thì làm.
Những ngày Sài Gòn cho hoạt động hạn chế vừa qua.
Người dân ở khắp các vùng miền lũ lượt tìm đường về quê.
Thì cũng có không ít người dân ở các miền quê lại mong ngóng ngày vô miền Nam làm việc.
4 tháng qua, người nông dân thứ thiệt, thất nghiệp trên ruộng đồng của chính mình.
Có gia đình đi làm ăn xa nên đã chuyển nhượng ruộng đất, không còn ra đồng canh tác.
Với họ thì 3 tháng là một xào ruộng, vừa cực nhọc nắng mưa, sâu bệnh.
Mà thu hoạch lại chưa bằng ít ngày.
Công ở nơi đô thị hay khu công nghiệp.
Một số gia đình giữ lại ruộng đất, ít sau đó chỉ canh tác lấy gạo ăn quanh năm.
Bây giờ máy móc làm hết, thay vì nửa tháng đến một tháng mới xong vụ thu hoạch và làm vụ mới.
Thì nay chỉ dăm ngày là xong vụ mùa.
Người nông dân nông nhàn bất đắc dĩ.
Người nông dân ngồi chơi, hút thuốc lào, uống nước chè đặc, ưu tư về kinh tế gia đình.
Nền nông nghiệp ở quê tôi chưa phát triển và đang đi xuống.
Khi chỉ có cây lúa và nuôi ít con.
Gà, con vịt, con heo, nói chi đến kinh tế nông thôn.
Đa phần nguồn thu của các gia đình phụ thuộc vào người di cư tha hương.
Họ lao động xa nhà, mỗi năm về ít ngày lễ Tết.
Họ mong ngóng cuộc sống quây quần bên gia đình.
Họ chờ đợi tình làng nghĩa xóm buổi sớm mai hay chiều tà.
Nhưng chỉ đôi ba ngày trong năm.
Vì với họ, nếu không đi làm ăn xa nơi phố thị, không có gì đảm bảo đời sống gia đình.
Bây giờ co cụm với nhau vì đại dịch, có niềm vui vợ chồng con trẻ.
Nhưng lo lắng về cơm áo gạo tiền, sinh hoạt học hành của con cái và mối lo tuổi già đau yếu.
Ngậm ngùi chia xa để ra đi, nhưng làm sao quay lại Sài Gòn đây?
Làng quê tôi tại Nghệ An không bị ảnh hưởng quá nhiều bởi dịch.
Giờ muốn đi làm lại tại các tỉnh miền Nam mà chưa trích vaccine vì không phải khu vực ưu tiên.
Phải làm sao để trở lại làm việc là một câu hỏi với rất nhiều người dân vào lúc này.
Các phương tiện giao thông còn hạn chế.
Tàu xe chưa sẵn sàng, trong khi các khu công nghiệp, các ngành dịch vụ không tên dành cho lao động phổ thông thì đang khát nhân công.
Ví dụ như công nhân tại các cơ sở kinh doanh nhỏ, lao động thu gom phế liệu, ve chai, bán hàng rong.
Là những công việc dễ làm và không cần bằng cấp, có thể tham gia lực lượng lao động ngay khi đến Sài Gòn.
Người nông dân cần việc làm để có thể có thu nhập.
Chính quyền thành phố cần khôi phục các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Vậy thì ngay lúc này cần phải có chính sách tốt để người dân quay trở lại làm việc.
Chứ không phải để họ bất an tháo chạy tới lần thứ ba khỏi Sài Gòn như mấy ngày vừa rồi.
Theo tôi thì các chủ cơ sở kinh doanh, các khu phố, công an khu vực, các cơ sở sản xuất nhỏ.
Các dãy nhà trọ cần phải phối hợp với cơ quan hữu trách để dự liệu số liều vaccine dự kiến.
Nhằm trích cho các đối tượng lao động được phép quay trở lại làm việc.
Người đứng đầu các cơ sở kinh doanh sản xuất có thể tận dụng lao động cũ mà hiện nay về quê tránh dịch.
Đưa họ quay trở lại trích vaccine.
Chỉ sau 14 ngày trích mũi 1 thì họ có đủ điều kiện để làm việc.
Từ 4 cho đến 6 tuần là lao động có thể có được thẻ xanh covid.
Khi đó sẽ thuận tiện cho cả ba bên là chính quyền, doanh nghiệp và cả người lao động.
Mới đây, đoàn đại biểu Quốc hội tp Hcm tổ chức hội nghị tiếp xúc trực tuyến với cử tri quận 1, quận 3 và Bình Thạnh.
Của tổ đại biểu đơn vị 2 trước kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Nêu ý kiến với các đại biểu Quốc hội, cử tri ba quận đặt ra.
Nhiều vấn đề như tạo điều kiện cho người dân về quê cũng như công nhân trở lại tp hcm làm việc.
Lưu thông giữa các tỉnh hay tiêm vaccine cho trẻ em, v v.
Cử tri Nguyễn Đình Hùng, quận Bình Thạnh, nhắc lại khi thành phố Hồ Chí Minh bùng dịch.
Chính phủ đã lập tổ công tác đặc biệt tại các tỉnh thành phía Nam để giải quyết lưu thông hàng hóa.
Thế nhưng vấn đề này vẫn bị ách tắc.
Vậy nguyên nhân là gì? Chậm ở chỗ nào?
Đề nghị đại biểu có câu trả lời với cử tri, ông Hùng nói.
Tương tự, cử tri Đặng Quốc Hùng ở quận 1 cho biết.
Nhiều doanh nghiệp gặp khó khăn trong lưu thông hàng hóa hay người lao động.
Do thiếu thống nhất trong quy định của các địa phương.
Cử tri cho rằng cần phải có phương án lưu thông thống nhất giữa các tỉnh thành.
Vấn đề nhà ở xã hội cho công nhân cũng là vấn đề được các cử tri quan tâm.
Cử tri Nguyễn Đình Hùng, quận Bình Thạnh chia sẻ.
Nhiều doanh nghiệp gặp khó khăn khi thực hiện một cung đường hai điểm đến.
Hay ba tại chỗ vì không có quỹ đất.
Cử tri góp ý phải tính đến việc.
Xây nhà ở cho công nhân để đảm bảo.
Khi có dịch thì các đơn vị vẫn có thể sản xuất.
Đại biểu Quốc hội Nguyễn Sĩ Quang.
Phó Giám đốc Công an tp hcm.
Thừa nhận việc lưu thông hàng hóa.
Trong thời gian qua bị đình trệ vì nhiều lý do.
Vấn đề nằm ở cả các địa phương cung cấp hàng hóa.
hoặc là ách tắc trên đường vận chuyển.
Do một số địa phương quy định về đi lại khác nhau.
Tp hcm đã trao đổi với các tỉnh.
Để có sự liên thông, tạo điều kiện tốt nhất.
Cho người lao động di chuyển theo quy chế tiêu chí.
Chuỗi cung ứng trước đây có khó khăn.
Nhưng khi có luồng xanh thì việc đi lại đã tiện lợi hơn.
Cung ứng hàng hóa tương đối được đảm bảo.
Đối với nhà ở cho công nhân và nhà ở xã hội.
Ông Quang nhìn nhận.
Trong giai đoạn thành phố kêu gọi.
Ai ở đâu ở yên đó.
Nhiều công nhân gặp khó khăn.
Vì trong một nhà trọ nhỏ nhưng có tới 4 đến 5 người ở.
Thời gian qua, dù ai ở đâu ở yên đó.
Nhưng dịch vẫn lây lan rất nhanh.
Như ở khu đông công nhân.
Như quận Bình Tân hay Bình Thạnh.
Chúng tôi xuống thăm sẽ thấy.
Họ không thể ở trong nhà.
24 trên hai mươi bốn.
24 được, chỉ ngủ thôi.
Muốn thở cũng phải ra ngoài.
Dẫn đến nguy cơ lây lan dịch bệnh là rất lớn.
Ông Quang chia sẻ và cho biết.
Các khu nhà trọ không đảm bảo.
Các tiêu chí sống cơ bản.
Do đó, trong các chiến lược phục hồi kinh tế.
Tp hcm đã có chính sách.
Xây dựng nhà công vụ, nhà công nhân.
Nhà ở xã hội để vừa đảm bảo.
Tiêu chuẩn sống tối thiểu cho người dân.
Vừa phòng chống dịch bệnh.
Cử tri Đoàn Mạnh Hường, quận Bình Thạnh.
Nhận định không thể ngăn cản người dân.
Về quê và đề nghị cần quan tâm.
Chính sách hỗ trợ cho bà con về từng đợt.
Để tránh lây lan dịch.
Bà Trương Thị Minh Dung, Chủ tịch Liên đoàn Lao động.
Quận 1 đề nghị chính phủ hỗ trợ.
Đón công nhân các tỉnh về lại thành phố.
Thời gian qua, công nhân về quê nhiều.
Nên nhiều doanh nghiệp thiếu hụt.
Lao động xanh. Trong khi đó.
Doanh nghiệp thường xuyên phải tăng ca.
Đại biểu Quốc hội Nguyễn Sĩ Quang cho rằng.
Sau 4 tháng, sự chống chịu.
Của nhiều người đã đến ngưỡng gần như.
Không còn chịu nổi.
Tối 30 tháng 9, tôi ở Bình Chánh.
Có tiếp xúc với nhiều người.
Thì thấy cuộc sống của bà con rất khó khăn.
Dù chính quyền các cấp các ngành.
Đã hỗ trợ, hầu hết là.
Lao động tự do, tựu chung chỉ có.
Một nguyện vọng là phải về quê.
Đúng là không thể ngăn được, ông nói.
Tổ công tác đặc biệt của chính phủ.
Đã chỉ đạo và thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng phối hợp với các địa phương.
Để thu xếp cho người dân về quê trật tự.
An toàn. Việc người dân tự phát.
Về quê rất nguy hiểm nên thành phố.
Cố gắng tạo điều kiện để.
Người dân tiếp tục ở lại làm việc.
Phó Giám đốc Công an tp hcm.
Đặc biệt lưu ý việc nới lỏng.
Giãn cách xã hội kéo theo tỷ lệ.
Tội phạm tăng vì lưu lượng người ra đường lớn.
Các tội phạm đặc trưng là.
Tội xâm phạm sở hữu, cướp giật.
Tín dụng đen. Công an đã có.
Kế hoạch cao điểm trấn áp và đưa.
Nhóm tội phạm này vào diện trọng điểm.
Để kiểm soát. Ông cảnh báo cử tri.
Cần phải cảnh giác với các nhóm tội phạm này.